Thực hiện nhiệm vụ quản lý địa bàn, nắm tình hình, rà soát các trường hợp có liên quan đến tình hình dịch COVID-19.
Bảo đảm an ninh trật tự tại các khu cách ly, lực lượng công an xã chính quy trong những ngày này đã bám địa bàn.
Đi đầu trong thực hiện nhiệm vụ chống dịch tại địa phương, thể hiện rõ tinh thần là điểm tựa cho nhân dân trong cuộc chiến đầy khó khăn này.
Đại học FPT tại Thạch Thất, Hà Nội, đến thời điểm này vẫn còn hàng trăm người cách ly tập trung tại đây.
Tại những điểm cách ly mới như thế này, lực lượng công an xã, y tế, chính quyền địa phương đều cắt cử lực lượng có mặt 24 trên 24.
Đảm bảo an ninh trật tự ở khu vực xung quanh, đồng thời sẽ kịp thời có mặt hỗ trợ nếu người dân có các vấn đề phát sinh.
Ngay khi có nhận được thông tin của ban chỉ đạo thì công an huyện cũng đã phân công các lực lượng gồm có công an các xã.
Xung quanh khu vực như Hạ Bằng, Bình Yên, Đồng Trúc và cái đồn công nghệ cao Hòa Lạc.
Để mà triển khai tất cả mọi cái nội dung công tác đảm bảo an ninh trật tự xung quanh khu vực cách ly.
Và phối hợp cùng với các đơn vị như là quân đội địa phương, dân quân và y tế để mà đảm bảo cái việc là chúng ta an toàn cho cái người được cách ly tại khu vực.
Cũng như là đồng thời là cái người dân xung quanh khu vực là cũng không có, nếu mà không có nhiệm vụ là cũng không được đến gần các khu vực cách ly.
Để ảnh hưởng đến cái việc mà chúng ta tránh cái việc lây nhiễm trong cộng đồng.
Có thêm những điểm cách ly mới, lực lượng công an xã cũng phải chủ động các biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là ở những khu vực lân cận, vận động tuyên truyền các hộ liền kề phối hợp giúp đỡ nâng cao ý thức phòng dịch.
Kịp thời nắm bắt diễn biến những đối tượng có thể lợi dụng tình hình dịch bệnh để phạm tội hoặc thông tin sai lệch gây hoang mang trong nhân dân.
Với tinh thần của người chiến sĩ công an nhân dân, chúng tôi ngay từ khi bắt đầu nhận nhiệm vụ.
Chúng tôi đã tổ chức các lực lượng phối hợp với các cấp chính quyền địa phương.
Tổ chức tiến hành tuần tra kiểm soát giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn cũng như tại các điểm cách ly tập trung.
Đồng thời là phát hiện nhằm phát hiện, ngăn chặn và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm.
Các quy định của nhà nước trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm cũng như là đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Lúc nào nhân dân cần, các đồng chí công an xã chính quy cũng có mặt, đúng tinh thần chống dịch như chống giặc.
Với tinh thần trách nhiệm bám bản cùng dân, sự có mặt của lực lượng công an xã chính quy đã tạo thêm niềm tin, là chỗ dựa cho bà con trong cuộc chiến phòng chống dịch.